Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong lúc ca hát mà Nguyễn Hữu Nghĩa đã dùng keo đâm vào người bạn nhậu tử vong.
Với hành vi này, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hữu Nghĩa.
Trú tại xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc, Kiên Giang về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Hoài Tâm, là hàng xóm của bị cáo.
Theo có trạng vào tối ngày 23 tháng 1 năm 2021, Nghĩa cùng với Tâm nhậu tại người quen.
Ở ấp Đá Trồng, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Quá trình nhậu có ca hát bằng thùng loa di động thì Nghĩa và Tâm phát sinh mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Nghĩa lấy trong túi quần lấy cây kéo đâm trúng vào ngực trái của Tâm một nhát.
Làm Tâm tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nghĩa chạy vào rừng trốn.
Hôm sau, Nghĩa bị công an bắt tạm giam về tội giết người.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Nghĩa 14 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, bị cáo Nghĩa còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân với số tiền trên 150 triệu đồng.